các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chiều ngày 29 tháng 5. Đoạn bờ sông Cần Thơ ở dưới gầm cầu, nơi hiện trường vụ việc vẫn còn những tế phẩm, nhang nến của người thân mang đến cúng hai cháu bé.
Anh Nguyễn Quốc Hưng, 23 tuổi, ở gần hiện trường vụ việc cho biết.
Ngày nào đám trẻ cũng đến đây chơi, người lớn cũng ra bờ sông câu cá rất nhiều.
Trước đây, đoạn bờ kè này có hàng rào, nhưng mấy tháng nay, từ khi cầu Trần Hoàng Na thông xe, hàng rào bị gỡ.
Anh Hưng cho biết, đoạn kè dài khoảng 30 mét chưa được lắp lan can, xây dựng dốc đứng.
Cao hơn mặt nước gần 3 mét nên rất nguy hiểm.
Thường người lớn sẽ không cho bọn trẻ mon men lại gần bờ sông.
Nhưng hôm qua không có ai đi câu nên không phát hiện mới dẫn đến sự việc đau lòng.
Anh Nguyễn Hữu Dương, 33 tuổi, có nhà tiếp giáp bờ kè nơi xảy ra vụ việc.
Là người đầu tiên nhảy xuống sông mò hai cháu bé.
Anh Dương cho hay, ngày nào anh cũng nhắc nhở bọn nhỏ, cấm chúng đến gần bờ sông.
Thế nhưng không ngờ vẫn xảy ra việc đau lòng.
Anh Dương cho biết, khoảng 13 h ngày 29 tháng 5, anh đang ngồi cùng bạn trong nhà.
Thấy một cháu nhỏ ngồi khóc trên bờ kè.
Khi anh đến hỏi, cháu hoảng loạn, không nói được mà cứ chỉ tay về phía mặt sông khóc nức nở.
Anh cho biết phải mất một lúc đứa bé mới nói được việc bạn bị đuối nước.
Sau đó anh liền nhảy xuống sông mò nhưng không được.
Một lúc sau, công an đến rồi mò được cháu bé.
Anh Dương cho hay, đoạn kè này không có lan can hàng rào, cũng đã bị gỡ mấy tháng rồi.
Khu vực này lại tiếp giáp vỉa hè, nơi trẻ con hay tập trung vui chơi nên rất nguy hiểm.
Cách hiện trường khoảng 100 mét là nhà của hai nạn nhân.
Sau khi làm tang lễ, cha mẹ đưa các con lên chùa gửi.
Trong ngôi nhà tình thương nhỏ bé, chỉ còn bà ngoại nạn nhân ngồi trên chiếc giường con.
Quá sốc sau sự việc đau lòng, bà cụ ngã quỵ, không nói năng hay đi lại được.
Chị Trần Ngọc Diễm Thúy, 40 tuổi, là dì ruột của các nạn nhân.
Đang được gia đình giao ở lại trông nhà và chăm sóc mẹ.
Chị Thúy cũng hết sức đau buồn, chị cho biết gia đình nạn nhân rất khó khăn.
Cha mẹ các bé làm nghề thu lượm ve chai.
Cuộc sống quanh năm thiếu hụt trước sau.
Xảy ra sự việc, mẹ hai bé suy sụp rất nhiều.
Trước đó chiều ngày 29 tháng 5, đoạn sông Cần Thơ dưới gầm cầu Trần Hoàng Na.
Xảy ra sự việc đuối nước khiến hai em nhỏ tử vong.
Nạn nhân là BTT sinh năm 2016 và BTS sinh năm 2018, là hai anh em ruột.
Đại diện Ban Quản lý Dự án ODA thành phố Cần Thơ.
Chủ đầu tư dự án cầu Trần Hoàng Na và bờ kè sông Cần Thơ cho biết.
Đoạn bờ kè gần nơi xảy ra vụ đuối nước.
Trước đây được rào chắn. Tuy nhiên gần đây đã gỡ rào để chuẩn bị lắp đặt lan can.
Vị này cho biết, các trẻ nhỏ đã men theo bậc thang bến thuyền ở bờ kè để xuống sông.
Bậc thang được làm đúng thiết kế.
Vị đại diện cho biết sẽ kiểm tra và đặt biển cảnh báo ở những bến này.
Ngoài ra, đoạn lan can chưa hoàn thành cũng sẽ rào lại.
Và cảnh báo đến người dân để tránh xảy ra chuyện đáng tiếc.
Sau sự việc, chính quyền phường Hưng Lợi đã thăm hỏi, động viên.
Đồng thời vận động hỗ trợ để gia đình vượt qua khó khăn.
Trước mắt. Chính quyền địa phương cũng đã khuyến cáo người dân.
Không để con em đến chơi ở những đoạn bờ sông nguy hiểm.
Gần đây, cả nước liên tiếp xảy ra các trường hợp trẻ bị đuối nước tử vong.
Để lại vết thương lòng cho người thân, gia đình và xót xa cho cộng đồng.
Trước loại tai nạn nhức nhối này, ngành chức năng và các cấp, các ngành.
Đẩy mạnh tuyên truyền phòng chống đuối nước và các biện pháp xử trí an toàn khi có trẻ gặp nạn.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo để giảm nguy cơ đuối nước.
Mùa hè này phụ huynh nên cho trẻ học bơi.
Theo Hội Nhi khoa Việt Nam, đuối nước là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong trẻ em.
Ở nước ta trong độ tuổi từ 5 đến 14.
Theo số liệu của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Hàng năm có gần 2.000 trẻ dưới 16 tuổi tử vong do đuối nước.
Nhiều trường hợp trẻ bị di chứng tổn thương não sau đuối nước.
Mới đây, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Tổ chức Ngày Olympic trẻ em.
Phát động toàn dân tập luyện môn bơi phòng chống đuối nước năm 2024.
Chương trình thu hút gần 8.000 thiếu nhi cùng các cán bộ.
hướng dẫn viên, vận động viên từ hơn 30 tỉnh thành phố cả nước tham gia.
Theo ông Hoàng Đạo Cương, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tình trạng trẻ em tử vong do tai nạn đuối nước đáng lo ngại.
Nguyên nhân do nhiều đơn vị, trường học, xã phường còn thiếu cơ sở vật chất.
Thể dục thể thao, thiếu điểm vui chơi cho trẻ, đặc biệt ở vùng sâu vùng xa.
Sự quan tâm của các cấp chính quyền một số địa phương.
Các thành viên trong gia đình về quyền trẻ em được vui chơi, giải trí chưa đầy đủ.
Vì thế, sự kiện có ý nghĩa thiết thực giúp phát triển phong trào dạy bơi.
Học bơi, rèn luyện các kỹ năng an toàn trong môi trường nước.
Tạo sân chơi bổ ích, lành mạnh, nâng cao sức khỏe, thể chất, tầm vóc trẻ em Việt Nam.
Vài phút đầu tiên sau tai nạn là thời gian vàng để sơ cấp cứu trẻ bị đuối nước.
Hội Nhi khoa Việt Nam và Bệnh viện Nhi Trung ương phối hợp đưa ra cẩm nang 5 bước.
Xử trí khi gặp trẻ đuối nước.
Bước 1. Khi thấy trẻ bị đuối nước, nhanh chóng gọi trợ giúp từ những người xung quanh.
và gọi cấp cứu 115.
Bước 2. Khẩn trương đưa trẻ lên khỏi mặt nước bằng mọi cách.
Như dùng phao, gậy, các vật nổi hoặc bơi xuống trực tiếp để đưa trẻ lên bờ.
Bước 3. Khi trẻ được vớt lên, đánh giá nhanh tình trạng của trẻ xem có tỉnh không.
Bước 4. Nếu trẻ không tỉnh, mở thông đường thở cho trẻ bằng cách ngửa đầu, nâng cằm trẻ.
Kiểm tra đường thở của trẻ bằng nhìn sự di động của lồng ngực, nghe và cảm nhận hơi thở.
Nếu trẻ không thở, người cấp cứu cần thổi ngạt cho trẻ 5 nhịp và tiến hành ép tim 30 nhịp.
Vị trí ép tim ở một nửa dưới xương ức.
Kỹ thuật ép tim có thể dùng một bàn tay.
Hoặc ở trẻ lớn, người lớn có thể dùng hai bàn tay.
Ép từ trước ra sau với độ sâu từ 1/3 đến 1/2 bề dày lồng ngực.
Tần số ép tim là từ 100 đến 120 lần một phút.
Sau đó, thổi ngạt hai lần.
Cứ tiếp tục ép tim, hà hơi thổi ngạt theo chu kỳ 30 lần ép tim và 2 lần thổi ngạt.
Cho đến khi nạn nhân tỉnh, thở được hoặc nhân viên y tế đến giúp đỡ.
Bước 5. Ngay sau khi đứa trẻ tỉnh, đặt trẻ ở tư thế an toàn và đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất.
Quá trình cấp cứu.
Chú ý khả năng chịu đựng thiếu oxy của não tối đa là 5 phút.
Không được ngừng hồi sức tim, phổi nếu trẻ chưa có nhịp thở.
Cần đưa tất cả những trẻ bị đuối nước đến cơ sở y tế để tiếp tục kiểm tra và theo dõi các biến chứng sau đuối nước.
Tuyệt đối không dốc ngược bệnh nhân lên vai chạy, làm cho các dịch ở dạ dày trào ngược.
Hít vào đường thở và làm mất thời gian vàng cấp cứu trẻ.
Theo các bác sĩ Bệnh viện Nhi đồng thành phố Cần Thơ, để phòng tránh đuối nước cho trẻ.
Phụ huynh nhắc nhở trẻ không được phép bơi, chơi ở những nơi gần sông hồ khi chưa xin phép, không có người lớn.
Trẻ cần mặc áo phao khi tham gia giao thông đường thủy.
Những gia đình có trẻ nhỏ tốt nhất không nên dùng những lu nước, thùng nước xung quanh nhà.
Hoặc đậy thật chặt để trẻ không mở nắp được.
Cha mẹ có thể cho trẻ làm quen với nước, cho trẻ học bơi ngay trong mùa hè này.
Quá trình học bơi cần có sự giám sát của cha mẹ và huấn luyện viên.
Hiện nhiều học sinh đã bước vào kỳ nghỉ hè.
Không bận việc học hành.
Các em sẽ có nhiều thời gian tham gia vào các hoạt động vui chơi cùng bạn bè.
Phổ biến nhất là cùng nhau đi tắm sông.
Do đó, phụ huynh cần thường xuyên nhắc nhở các em không được vui đùa ở những nơi nước sâu.
Dòng chảy xiết để tránh những tai nạn đáng tiếc.
Tại Hà Nội, trong một vài năm gần đây, tỷ lệ học sinh biết bơi đã tăng cao.
Các trường tiểu học đã đưa bơi lội gần như trở thành một môn học.
Nhà trường khuyến khích phổ cập bơi cho học sinh tiểu học.
Đồng loạt triển khai tổ chức thi và cấp chứng chỉ bơi cho học sinh trong dịp nghỉ hè.
Các trường phối hợp với các đơn vị tổ chức dạy và thi bơi ở trường.
Trường nào không có bể bơi thì dùng bể bơi lắp ghép.
Theo bác sĩ Nguyễn Trọng An, dạy trẻ biết bơi là quan trọng nhất.
Quan trọng là phải dạy trẻ biết bơi, đặc biệt là kỹ năng bơi cứu đuối để có thể thoát nạn.
Bởi lẽ, rất nhiều em bé mới biết bơi khi thấy bạn mình đuối nước, thường nhảy ào xuống cứu bạn.
Từ đó dễ dẫn đến tình trạng đuối nước cả hai một cách đầy xót xa.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi tới quý vị trong những video tiếp theo.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi xin chào và hẹn gặp lại